Kính chào quý vị và các bạn.
Tại khu vực Đông Bắc Bộ, trong 3 ngày tới, duy trì tình trạng nhiều mây vào đêm và sáng sớm.
Đáng lưu ý những cơn mưa rào và dông có khả năng sẽ xuất hiện.
Cục bộ có nơi với lượng khá tại khu vực vùng núi như Cao Bằng, Lạng Sơn.
Do có mưa nên nền nhiệt trong 3 ngày tới tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ sẽ không quá cao.
Phổ biến từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn 34 độ.
Tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, dự báo trong 3 ngày tới mưa rông cũng chỉ xuất hiện cục bộ.
Vào thời điểm chiều tối và đêm, ngày có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai là 34 ba mươi bảy độ.
Khu Tây Bắc có nơi cao hơn. Và sang 2 ngày tiếp theo, mức nhiệt sẽ tăng thêm khoảng 1 độ.
Tiếp tục chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây nên dự báo khu vực từ Thanh Hóa.
Đến Thừa Thiên Huế có nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai phổ biến từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 39 độ.
Và sau đó giảm nhẹ 1 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận sẽ có nắng nóng gay gắt ở phần phía Bắc.
Với nhiệt độ cao nhất 3 ngày tới là 35 ba mươi 38 độ, có nơi cao hơn.
Các tỉnh Khánh Hòa đến Bình Thuận thời tiết có phần dễ chịu hơn, chỉ có nắng nóng nhẹ cục bộ.
Tại khu vực các tỉnh vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới tiếp tục duy trì trạng thái khô.
Ngày trời nắng nóng, nhiệt độ cao nhất từ nay đến ngày 22 tháng 4 là từ 33 đến 36 độ.
Một số nơi thuộc Kon Tum, Gia Lai sẽ có mức nhiệt trên 36 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ, thời tiết khô và nắng nóng gay gắt vẫn duy trì.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày vẫn giao động ở trong ngưỡng cao từ 34 đến 37 độ.
Riêng các tỉnh miền Đông có nơi trên 37 độ.
Chiều tối và đêm có mưa.